Thưa quý vị, một vụ nổ xăng dầu nghiêm trọng trong khu lán trại công nhân tại một dự án sân gôn.
Ở phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa đã làm hai người tử vong và nhiều người khác bị thương.
Thông tin đáng chú ý này sẽ mở đầu bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.
Theo thông tin ban đầu, vụ nổ xảy ra vào khoảng 23 giờ tối qua tại khu vực lán trại có hàng chục công nhân đang ở.
Do đường đi đến cây xăng dầu khá xa nên công nhân đã mua các căn xăng về tích trữ tại trại này, phục vụ cho việc chạy xe máy và máy phát điện.
Theo ông Lê Ngọc Thạch, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh, vụ nổ khiến hai người chết tại chỗ, 8 người bị thương.
Trong đó có 6 người bị bỏng nặng và hiện 6 nạn nhân này đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Hai người còn lại đang điều trị tại bệnh viện huyện Cam Lâm.
Công an thành phố Cam Ranh hiện đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, công an tỉnh cùng các đơn vị liên quan khám nghiệm hiện trường để điều tra, làm rõ vụ việc.
Trong khi đó, ba là số người thương vong trong một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào sáng nay trên đường Hồ Xuân Hương đoạn qua khu phố Phú Thịnh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể là chiếc xe ô tô chạy với tốc độ kinh hoàng đã đâm liên tiếp vào ba nhà dân bên đường, khiến một người chết tại chỗ và hai người khác bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 1 giờ sáng nay, tài xế Hà Đức Huy, chú phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, điều khiển xe ô tô Mercedes mang biển kiểm soát 93A15331, trên xe có chở 3 thanh niên.
Chạy với tốc độ cao trên đường Hồ Xuân Hương hướng từ nhà khách tỉnh Bình Phước đi ra đường dt bảy.
Khi đi đến đoạn đường cong thuộc khu phố Phú Thịnh thì tài xế không làm chủ được tốc độ, lao thẳng xe lên lề đường bên phải, đâm sập cổng rào nhà ông Phùng Văn Quảng.
Đang đà tốc độ, chiếc xe lao thẳng lên phía trước đâm liên tiếp vào hai nhà dân bên cạnh.
Vụ tai nạn khiến một nam thanh niên ngồi phía sau xe bị văng ra ngoài và tử vong tại chỗ.
Hai thanh niên còn lại ngồi phía sau xe bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, đưa tài xế về trụ sở công an làm việc để điều tra, làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An cho biết.
Tại khu vực đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bình Hiệp vừa xảy ra một vụ nổ súng khiến nhiều người bị thương.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 17 h chiều ngày 15 tháng 6.
Một cán bộ thuộc đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bình Hiệp đã bất ngờ dùng súng quân dụng bắn làm ít nhất hai người bị thương.
Theo xác minh ban đầu, đối tượng này tên là Tạ Quang Đạt, mang hàm thiếu úy.
Sau khi gây án, đối tượng Đạt đã ôm súng cố thủ trong khu vực đồn Bình Hiệp.
Các lực lượng gồm biên phòng, công an, chính quyền địa phương đã có mặt để bảo đảm tình hình an ninh.
Thuyết phục đối tượng Đạt ra đầu hàng.
Tuy nhiên vào tối cùng ngày, Đạt đã tự sát, vụ việc hiện đang được điều tra.
Chỉ vì bị công ty xuất khẩu lao động thu phí cao, trong khi công việc lại không được như mình mong muốn.
Đối tượng Nguyễn Xuân Trường sinh năm 1986, trú tại xã Phương Triều, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Đã nảy sinh bất mãn với Đảng và Nhà nước rồi xin tham gia vào tổ chức khủng bố.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Hiện đối tượng Trường đã bị lực lượng công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với các cục nghiệp vụ.
Của Bộ Công an kịp thời truy xét và bắt giữ.
Vào đêm ngày 9, dạng sáng ngày 10 tháng 6 năm 2018, qua công tác trinh sát nắm tình hình.
Các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an phát hiện một đối tượng sử dụng xe gắn máy không biển số.
Đội mũ, bịt mặt đã thực hiện hành vi giải truyền đơn tại nhiều tuyến phố.
Nội dung truyền đơn ủng hộ tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Do Đào Minh Quân, nguyên Trung úy Ngụy, quốc tịch Mỹ cầm đầu.
Qua xác minh, truy tìm đối tượng, ngày 15 tháng 6 năm 2018.
Ban chuyên án đã xác định và bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Trường tại phòng trọ của đối tượng.
Ở số nhà 46 đường Bãi Sậy, phường Hiến Nam, thành phố Hưng Yên, thu giữ nhiều tài liệu, vật chứng liên quan.
Qua đấu tranh khai thác đối tượng, ban chuyên án đã thực hiện lệnh khám xét cửa hàng đối tượng thuê in.
Sao các tài liệu ở xã Thủ Sĩ, huyện Tiên Lữ.
Và nhà của đối tượng tại xã Phương Triều, thành phố Hưng Yên.
Thu giữ được nhiều tài liệu, vật chứng liên quan đến các hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
Như cờ ba sọc, tờ rơi có nội dung lấy lại đất tổ, không làm khổ dân.
Đơn xin tình nguyện tham gia tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Cùng nhiều công cụ, phương tiện đối tượng sử dụng để giải truyền đơn.
Và thực hiện các hoạt động chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam theo sự chỉ đạo của tổ chức phản động.
Tháng 2 2018, đối tượng.
Trường đã chính thức được kết nạp vào tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Được tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời hướng dẫn một cách tỉ mỉ.
Về cách thức hoạt động, cách thức đối phó với cơ quan chức năng để tránh bị phát hiện đối tượng.
Thì luôn có ý thức che giấu về bản thân, ít tiếp xúc với bạn bè và người thân trong gia đình.
Vì vậy, việc điều tra thu thập tài liệu xử lý đối tượng gặp nhiều khó khăn.
Tại cơ quan điều tra, Trường khai nhận vào tháng 5 năm 2008, đối tượng xuất cảnh sang Đài Loan lao động.
Tại đây, nhận thấy công ty môi giới Việt Nam đưa người sang Đài Loan lao động đã thu tiền lệ phí đi xuất khẩu lao động quá cao.
Trong khi công việc và lương không đúng như thỏa thuận từ trước, nên Trường đã nảy sinh bất mãn với Đảng, nhà nước ta.
Sau đó, Trường đã xin gia nhập vào tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Từ khi xin gia nhập tổ chức đến khi bị bắt thông qua Facebook.
đối tượng đã tham gia tổ chức
Thường xuyên liên hệ với các thành viên của tổ chức này, đồng thời đối tượng đã đăng tải 97 livestream.
Với nội dung nói xấu Đảng Cộng sản và Nhà nước Việt Nam, chia sẻ nhiều bài viết, hình ảnh phản động lên Internet.